Nhằm giới thiệu, quảng bá, thúc đẩy tiêu thụ các sản phẩm cá tra cho thị trường nội địa.
Ngày 9 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức sự kiện kết nối sản xuất tiêu thụ nội địa các sản phẩm cá tra.
Mở đầu cho phiên chợ các sản phẩm thủy sản tại Hà Nội năm 2020.
Cá tra của Việt Nam đã xuất khẩu đi 119 nước trên thế giới.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 đã và đang khiến hoạt động sản xuất kinh doanh và xuất khẩu của nhiều ngành hàng.
Trong đó có mặt hàng cá cha bị đình trệ.
Một cái ngành hàng chỉ có 6.000 hecta đã cho ra một cái giá trị xuất khẩu tới 2,5 tỷ USD.
Tuy nhiên, một trong cái tồn tại đó là gì? Muốn mở rộng sản xuất hơn. Thứ hai nó ổn định hơn, không bị trồi sụt.
Năm lên giá, năm xuống giá thì chúng ta phải bên cạnh cái việc là mở rộng cái thị trường xuất khẩu.
Thì phải tập trung coi trọng thị trường trong nước.
Sự kiện kết nối sản xuất tiêu thụ nội địa các sản phẩm cá cha và khai mạc phiên chợ.
Các sản phẩm thủy sản.
Tại Hà Nội năm 2020 đã góp phần giúp các doanh nghiệp sớm vượt qua.
Được những khó khăn từ sự tác động của dịch covid mười chín.
Tại đây cũng diễn ra lễ ký kết hợp tác tiêu thụ sản phẩm cá tra.
giữa các đơn vị sản xuất và kinh doanh mặt hàng này.